Từ nay đến cuối năm 2018, các ngành chức năng sẽ kiên quyết và tiếp tục xử lý các sai phạm.
Của tổ hợp khách sạn Mường Thanh bằng biện pháp cưỡng chế, đẩy nhanh tiến độ mở các lối xuống biển.
Cho người dân và tăng cường các biện pháp xử lý nước thải ra biển trên địa bàn.
Đó là những nội dung nóng được đề cập tại buổi họp báo thường kỳ quý 3 năm 2015.
Vừa diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Trả lời câu hỏi của báo chí tại buổi họp báo, ông Vũ Quang Hùng.
Giám đốc Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng cho biết, trong thời gian qua.
Việc kiểm tra và xử lý sai phạm tại khách sạn Mường Thanh gặp không ít khó khăn.
Do không có sự hợp tác của chủ doanh nghiệp, do đó cơ quan chức năng buộc phải xử lý.
Bằng biện pháp cưỡng chế, buộc tháo rỡ công trình.
Tuy nhiên, việc sai phạm không chỉ từ tầng 2 đến tầng 5 mà các ngành chức năng.
Tiếp tục phát hiện thêm nhiều sai phạm ở các tầng 25, 35, 41 và 42 và kiên quyết xử lý triệt để.
Đối với việc mở các lối xuống biển cho người dân.
Sở Xây dựng quyết liệt thực hiện chủ trương của thành phố và sẽ hoàn thành chậm nhất vào tháng 1 năm 2020.
Liên quan đến tình trạng nước xả thải trực tiếp ra biển, nhất là tại bãi biển Mỹ An, Mỹ Khê.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao cho Sở Xây dựng và Sở Tài nguyên Môi trường.
Phối hợp xử lý triệt để, đề xuất những giải pháp mang tính lâu dài.